Trong thời hạn sử dụng đất. Trường hợp này, bố bạn có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với loại đất là đất ở được quyền chuyển nhượng cho gia đình kia.
Khi tách sổ đỏ cho gia đình đó, số đất đó có được công nhận là đất thổ cư hay không còn tùy thuộc vào diện tích đất được tách.
Nếu thửa đất được tách đáp ứng điều kiện về diện tích tối thiểu thì vẫn được giữ nguyên mục đích sử dụng là đất thổ cư.
Theo quy định tại khoản 31 điều 2 Nghị định 01/20.
Nghị định Chính phủ quy định về diện tích tối thiểu được tách thửa như sau.
Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh quy định diện tích tối thiểu được phép tách thửa đối với từng loại đất cho phù hợp với điều kiện cụ thể của địa phương.
Theo đó, khi thực hiện tách thửa để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho gia đình kia, diện tích đó phải đảm bảo diện tích tối thiểu do Ủy ban Nhân dân quy định.
Thưa luật sư, anh Ngô Văn Hòa ở Hà Nội hỏi.
Tôi đang có nhà ở 200 m tại Thanh Xuân, Hà Nội. Tôi đang cho một gia đình thuê căn nhà đó đã được 2 năm.
Hiện giờ tôi có ý định mở công ty nên thế chấp căn nhà đó mới vay đủ số vốn cần góp.
Tôi có được đem nhà đang cho thuê đi thế chấp được không? Có cần điều kiện gì không?
Trong trường hợp của bạn, bạn có quyền thế chấp căn nhà đang cho thuê.
Chỉ cần bạn đáp ứng đủ các điều kiện quy định tại khoản 1 điều 180.

Có giấy chứng nhận trừ trường hợp quy định tại khoản 3 điều 186 và trường hợp nhận thừa kế quy định tại khoản 1 điều 168 của luật này.
Thứ hai, đất không có tranh chấp.
Thứ ba, quyền sử dụng đất không bị kê biên để bảo đảm thi hành án.
Thứ tư, trong thời hạn sử dụng đất.
Bên cạnh đó, theo Điều 24 Nghị định 163/2006, Nghị định Chính phủ.
Về thế chấp tài sản đang cho thuê thì.
Trong trường hợp thế chấp tài sản đang cho thuê thì bên thế chấp thông báo về việc cho thuê tài sản cho bên nhận thế chấp.
Nếu tài sản đó bị xử lý để thực hiện nghĩa vụ.
Thì bên thuê được tiếp tục thuê cho đến khi hết thời hạn thuê theo hợp đồng.
Trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác.
Do đó, bạn có thể thế chấp quyền sử dụng đất khi đang cho thuê.
Song, bạn cần phải thông báo về việc đang cho thuê nhà ở với bên nhận thế chấp tài sản của bạn.
Xin cảm ơn luật sư đã.
Tham gia trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, Hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là hình ảnh được người dân ghi lại tại quốc lộ 18. Theo đó, hiện nay cầu vượt qua quốc lộ 18 đoạn vào khu công nghiệp Yên Phong bị hư hỏng nên nhiều công nhân đã bất chấp nguy hiểm xé rào chắn để băng qua đường. Việc qua đường khi các phương tiện lưu thông với tốc độ 80 km/h tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao. Đề nghị cơ quan chức năng tại địa phương sớm có những biện pháp, phương án cụ thể để giải quyết tình trạng trên, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra. Đây là những hình ảnh được người dân ghi lại tại đường Trần Quốc Nghiễn,
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhiều gia đình bất chấp nguy hiểm dẫn trẻ nhỏ ra khu công trường đang thi công để tắm biển.
Đây là khu vực nguy hiểm vì nước sâu, có hiện tượng cát lún.
Các thiết bị phục vụ thi công hoạt động xung quanh.
Bãi tắm chưa đi vào hoạt động, không có phao cảnh báo và lực lượng cứu hộ.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Kính đề nghị cơ quan chức năng địa phương sớm có những biện pháp.
Phương án cụ thể để giải quyết tình trạng trên, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.